Chỉ trong vòng 2 tháng qua, loài sâu keo mùa thu đã tàn phá nghiêm trọng những cánh đồng ngô của người nông dân ở nhiều địa phương của tỉnh Gia Lai.
Không chỉ sinh trưởng nhanh, loài sâu này còn khó tiêu diệt, sức tàn phá lớn và có nguy cơ lây lan và khó kiểm soát.
Tính đến thời điểm này trên địa bàn tỉnh, loài sâu keo mùa thu đã được ghi nhận tại 11 trên 17 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Đã có hơn 5.500 hecta cây ngô bị gây hại và đang có chiều hướng tăng lên, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Kbang, tỉnh Gia Lai.
Những cánh đồng ngô của bà con nông dân tại huyện Ca Bang chỉ trong một tháng qua đã trở nên sơ xác khi loài sâu keo mùa thu tấn công mạnh.
Chỉ từ vài chục hectare đến nay đã có hơn 640 hectare trên địa bàn toàn huyện bị hại.
Đây cũng là lần đầu tiên người nông dân đối mặt với loài sâu có sức tàn phá lớn.
Và khó tiêu diệt như vậy.
Theo các cơ quan chức năng, đây là loại sâu ngoại lai, di trú cả hàng trăm km, phàm ăn và lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn.
Đến nay chưa có thuốc đặc trị loài sâu này, thế nên bà con nông dân vẫn loay hoay, chưa thể tìm cách loại trừ loài sâu này trên ruộng ngô của mình.

Quá trình phòng trừ chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn, nhất là đối với cái thói quen tập quán của bà con nông dân, nghĩa là mạnh ai người đấy phòng trừ.
Sự tàn phá của loài sâu này đã khiến người trồng ngô thiệt hại nặng, nhiều diện tích ngô đã phải chặt bỏ khi cây không thể sinh trưởng.
Bên cạnh đó, không chỉ gây hại trên cây ngô mà loài sâu keo này cũng bắt đầu tấn công trên các loại cây trồng khác như bí, đậu, ớt của người dân.
Nếu không tìm ra biện pháp để tiêu diệt sâu keo, ngoài việc phải đối mặt với nguy cơ mất trắng vụ ngô này.
Người nông dân sẽ còn chịu ảnh hưởng đến sản xuất ở những vụ tiếp theo.